Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ban hành và lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiều chủ trương, nghị quyết, kết luận rất quan trọng về xây dựng.
Đổi mới hệ thống tổ chức của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội.
Các đơn vị sự nghiệp công lập.
Dưới sự quyết tâm thực hiện của cả hệ thống chính trị, chức năng nhiệm vụ, mối quan hệ công tác.
Của từng tổ chức, từng ngành lĩnh vực được phân định điều chỉnh hợp lý hơn.
Dần đáp ứng yêu cầu xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Và phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhưng nhìn chung, mô hình tổng thể về tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị vẫn chưa hoàn thiện.
Một số bộ phận lĩnh vực chưa phù hợp yêu cầu nhiệm vụ của thời kỳ mới.
Nhận thức, ý thức trách nhiệm của một số cấp ủy, tổ chức đảng chưa đầy đủ, toàn diện.
Về tầm quan trọng, tính cấp thiết và những yêu cầu đổi mới, kiện toàn tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Nhất là về những hạn chế yếu kém đang tác động trực tiếp đến vai trò lãnh đạo, uy tín của Đảng và niềm tin của nhân dân.
Xuất phát từ thực tiễn, Đảng ban hành các nghị quyết của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Trong đó không chỉ quan tâm đến tinh gọn bộ máy, tinh giảm biên chế.
Mà nhận thức rất rõ yêu cầu nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
Nghị quyết đã đặt nền tảng định hướng rất quan trọng giúp các bộ ngành, địa phương thực hiện sâu rộng việc đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Trong bài viết "Quyết tâm đổi mới tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị" của Mạnh Dương đăng trên báo Nhân dân mới đây.
Tác giả nhận xét, năm 2018 có thể coi là mốc thời gian quan trọng trong thực hiện nghị quyết.
Sự chuyển động tại phần lớn các bộ ngành, địa phương rất quyết liệt.
Có kết quả cụ thể, được tiến hành thường xuyên liên tục với quyết tâm xây dựng bộ máy gọn, con người tinh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tuy nhiên, thực tiễn trong khâu tổ chức thực hiện cho thấy.
Để một hệ thống tổ chức bộ máy vốn cồng kềnh lạc hậu nảy sinh không ít cơ chế thiếu minh bạch.
Thể chế chưa hoàn thiện làm hạn chế không gian và động lực phát triển.
Trở nên tinh gọn, hoạt động tốt hơn và phù hợp thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Là nhiệm vụ không dễ dàng, thậm chí còn khó khăn và phức tạp.
Việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy không phải cơ học mà mang nội hàm là sự đổi mới.
Thể hiện quá trình đổi mới tư duy và nhận thức về mục đích và ý nghĩa sau cùng.
Nhằm tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước.
Và chất lượng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Yêu cầu đổi mới tư duy, nhận thức.
Còn cấp bách hơn nữa khi đất nước đứng trước những thách thức và thời cơ trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Nghị quyết Trung ương 6 nêu rõ, cần tiến hành thận trọng, có bước đi thích hợp.
Những việc rõ thì làm ngay, vấn đề gì chưa rõ thì tổ chức thí điểm.
Nội dung nào còn nhiều ý kiến khác nhau cần được tiếp tục nghiên cứu.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng.
Khi thực hiện tinh gọn tổ chức bộ máy, nhiều nơi rất lúng túng, nhận thức chưa đầy đủ.
Mục tiêu nghị quyết đặt ra là tinh giản tổ chức bộ máy, biên chế và bảo đảm hiệu lực hiệu quả của bộ máy.
Nhưng dường như nhiều nơi chủ yếu quan tâm góc độ tinh giản.
Nơi nào tinh giản, sáp nhập được nhiều thì coi đó là thành tích.
Bên cạnh đó, trong quá trình tổ chức thực hiện, phải tuân thủ phương thức lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý chỉ đạo điều hành của nhà nước.
Việc thực hiện cần được thể chế hóa dưới góc độ pháp luật và các văn bản quy phạm.
Để tổ chức thống nhất, bảo đảm chặt chẽ, thận.
Tuy nhiên, hiện nay một số địa phương tiến hành sáp nhập mà chưa được hướng dẫn cụ thể.
Thiếu cơ sở pháp lý dẫn tới mỗi nơi còn cách hiểu cách làm khác nhau.
Nhiều băn khoăn vướng mắt chưa được tháo gỡ.
Việc giảm đầu mối và tinh giảm biên chế bộ máy còn nặng tính cơ học.
Chưa tính toán thấu đáo trên cơ sở chức năng nhiệm vụ và các quy định của pháp luật.
Một trong những vấn đề quan trọng nổi lên khi sáp nhập bộ máy.
Nhất thể hóa một số chức danh là nhiều thể chế quy định đã không còn phù hợp.
Tình hình mới.
Trong khi đó, việc ban hành các văn bản quy phạm pháp luật về cải cách bộ máy hành chính.
Của nhà nước còn chậm.
Nghị quyết số 56 2017 của Quốc hội nêu rõ, trong năm 2017.
Chính phủ hoàn thành việc ban hành các văn bản để làm cơ sở cho việc sắp xếp.
Tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Đó là các văn bản quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức.
Của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Và tiêu chí thành lập phòng vụ cục tổng cục và tương đương thuộc bộ.
Cơ quan ngang bộ, hoàn thành trước tháng 7 năm 2015.
Các văn bản quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức.
Của các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân.
Trong đó có văn bản hướng dẫn công tác tham mưu giúp việc phục vụ hoạt động.
Của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp xã hoàn thành trước tháng 7 năm 2015.
Văn bản về tiêu chí phân loại điều kiện thành lập các đơn vị sự nghiệp.
Công lập theo ngành, lĩnh vực.
Tuy nhiên, cũng theo nhận xét của tác giả Mạnh Dương, đến nay nhiều văn bản.
Vẫn chưa được ban hành, tổ chức bộ máy vẫn trong tình trạng bình mới rượu cũ.
Để góp phần giải quyết thực trạng này, ngành tổ chức và nội vụ cần tham mưu.
Ban hành các hướng dẫn cụ thể để các bộ ngành địa phương chủ động xác định rõ.
Những việc cần làm ngay, những việc phải làm theo lộ trình, phân công cụ thể.
Và thường xuyên kiểm tra đôn đốc việc thực hiện.
Đẩy nhanh việc rà soát xây dựng sửa đổi, bổ sung hoàn thiện.
Chính sách pháp luật về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Về công chức, công vụ, bảo đảm đồng bộ, đầy đủ, kịp thời, hiệu quả.
Nhất là cụ thể hóa các luật đã được Quốc hội xây dựng, sửa đổi, bổ sung.
Thời gian gần đây để làm cơ sở pháp lý cho việc cải cách bộ máy hành chính nhà nước.
Các chủ trương về nhất thể hóa một số chức danh, việc hợp nhất các cơ quan đảng.
Với cơ quan nhà nước có chức năng và nhiệm vụ tương đồng.
Triển khai có hiệu quả cải cách hành chính, trọng tâm là cải cách thể chế.
Xây dựng nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức viên chức.
Chú trọng cải cách chính sách tiền lương nhằm tạo động lực thật sự.
Để cán bộ công chức viên chức thực thi công vụ có chất lượng và hiệu quả cao.
Nâng cao chất lượng dịch vụ hành chính và dịch vụ công.
Làm tốt công tác thanh tra kiểm tra kiểm toán.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu trong cải cách thủ tục hành chính.
Thực hiện phân cấp phân quyền mạnh mẽ hợp lý giữa trung ương và địa phương.
Giữa cấp trên và cấp dưới, gắn quyền hạn với trách nhiệm.
Đồng thời xây dựng cơ chế kiểm soát quyền lực chặt chẽ bằng các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, bảo đảm dân chủ công khai minh bạch.
Đề cao trách nhiệm giải trình và tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục chính trị tư tưởng.
Tạo sự thống nhất nhận thức và hành động trong Đảng.
Sự đồng thuận trong xã hội và những cán bộ công chức viên chức.
Chịu tác động trực tiếp trong quá trình sắp xếp.
Cơ cấu lại tổ chức bộ máy.
Cần tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác tinh giản biên chế.
Gắn với việc xác định vị trí việc làm và việc đánh giá kết quả thực thi công vụ.
Của cán bộ công chức viên chức một cách thực chất.
Tinh giản biên chế phải chú trọng bảo đảm chất lượng và hiệu quả công việc.
Rà soát, đánh giá, hoàn thiện chính sách quy định về tuyển dụng.
Sử dụng, luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ công chức gắn với vị trí làm việc.
Và cơ chế từ chức.
Các bộ ngành liên quan cần.
Sớm đánh giá kết quả việc thí điểm đổi mới cách tuyển chọn lãnh đạo quản lý các cấp.
Điều chỉnh những bất cập trong công tác thi tuyển chức danh lãnh đạo quản lý.
Để thống nhất thực hiện.
Đẩy mạnh xây dựng chính phủ điện tử, hoàn thiện cơ sở hạ tầng kỹ thuật thông tin tiện dụng.
Thực hiện liên thông thủ tục hành chính trong các ngành, lĩnh vực.
Có như vậy mới bảo đảm tính toàn diện, thống nhất và sâu rộng.
Tạo cơ sở vững chắc để đổi mới tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Đồng bộ với mục tiêu nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Nội vụ có công văn gửi.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị tạm dừng việc sắp xếp sáp nhập các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện.
Trong khi chờ đợi chính phủ ban hành hai nghị định mới.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 18 nqtvk, Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Về một số vấn đề về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả và kết luận số 34 kltvk của Bộ Chính trị.
Về thực hiện một số mô hình thí điểm theo nghị quyết số 18 nqtvk.
Bộ Nội vụ đã xây dựng dự thảo hai nghị định trình Chính phủ và báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Để trình Bộ Chính trị cho ý kiến.
Cụ thể, Bộ Nội vụ đã xây dựng dự thảo nghị định quy định tổ chức các cơ quan chuyên môn.
Thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, sở ngành.
Và dự thảo nghị định quy định tổ chức các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện, phòng, ban.
Theo Bộ Nội vụ, các vấn đề xin ý kiến liên quan đến khung số lượng cơ quan chuyên môn.
Tiêu chí thành lập tổ chức, biên chế tối thiểu, số lượng cấp phó tối đa của một tổ chức hành chính ở địa phương.
Làm cơ sở để phân cấp cho chính quyền địa phương quyết định sắp xếp tổ chức các cơ quan chuyên môn.
Thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, bảo đảm phù hợp với đặc điểm đô thị, nông thôn hải đảo.
Và yêu cầu quản lý nhà nước đối với ngành lĩnh vực ở địa phương.
Theo nội dung công văn số 5954 BNV ngày 5 tháng 12 của Bộ Nội vụ.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho biết.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại phiên họp Chính phủ ngày 3 tháng 12 vừa qua.
Trong khi chính phủ chưa ban hành hai nghị định nêu trên.
Bộ Nội vụ đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tạm dừng việc sắp xếp các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện.
Trong bài viết, Bộ Nội vụ đề nghị tạm dừng sáp nhập các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, huyện.
Đăng trên báo Nhân dân, tác giả Nguyên Minh cho biết.
Trước đó, vào tháng 7 năm 2018, Lào Cai là địa phương đầu tiên trên cả nước.
Thực hiện sáp nhập Sở Giao thông Vận tải và Sở Xây dựng thành Sở Giao thông Vận tải Xây dựng tỉnh Lào Cai.
Để tinh gọn bộ máy, nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của ngành chuyên môn thuộc tỉnh.
Tháng 11 năm 2018 vừa qua, tỉnh Bạc Liêu cũng đã tiến hành sáp nhập một số sở có chức năng tương đồng.
Theo đó, Bạc Liêu kết thúc hoạt động của Sở Ngoại vụ, chuyển chức năng nhiệm vụ của sở này.
Về Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu. Hợp nhất Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Với Sở Thông tin và Truyền thông để thành lập Sở Văn hóa Thông tin Thể thao và Du lịch.
Hợp nhất Sở Giáo dục và Đào tạo với Sở Khoa học và Công nghệ thành Sở Giáo dục, Khoa học và Công nghệ.
Chuyển Ban Tôn giáo trực thuộc Sở Nội vụ về Ban Dân tộc tỉnh để thành lập mới Ban Dân tộc và Tôn giáo.
Sau khi sắp xếp, sáp nhập các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tỉnh Bạc Liêu đã giảm 3 cơ quan chuyên môn còn 16 đơn vị chuyên môn trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời giảm được 22 tổ chức bên trong các phòng ban.
Tương tự, nhiều địa phương cũng đã tiến hành hợp nhất, sáp nhập, sắp xếp lại các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện.
Để tinh gọn bộ máy như tỉnh Hà Giang hợp nhất ban tổ chức tỉnh ủy với Sở Nội vụ.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy với thanh tra tỉnh, Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh với Đảng bộ khối cơ quan tỉnh.
Thành phố Hải Phòng hợp nhất một loạt cơ quan đảng với chính quyền ở cấp huyện như.
Văn phòng quận ủy với văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân quận Hồng Bàng.
Huyện An Dương, ban tổ chức huyện ủy với phòng nội vụ huyện Kiến Thụy.
Cũng theo tác giả Nguyên Minh, thời gian qua việc sáp nhập sắp xếp lại các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh.
Cấp huyện ở các địa phương còn chưa có sự thống nhất, tạo ra nhiều điểm nghẽn trong hoạt động thực tế.
Và gây ra nhiều băn khoăn trong dư luận.
Bên cạnh đó, theo dự thảo nghị định mới thay thế Nghị định số 24/2014 NDCP.
Quy định tổ chức cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Bộ Nội vụ đề xuất các sở được tổ chức thống nhất.
Ở các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương gồm các sở Tư pháp, Tài nguyên và Môi trường.
Lao động, Thương binh và Xã hội, Y tế.
Các sở Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Giao thông vận tải, Xây dựng, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Công thương, khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo, thông tin và truyền thông.
Văn hóa Thể thao và Du lịch hoặc Sở Văn hóa Thể thao.
Do Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh trình Hội đồng Nhân dân cùng cấp quyết định việc giữ ổn định hoặc hợp nhất.
Các sở giao thẩm quyền cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh trình Hội đồng nhân dân cùng cấp quyết định giữ ổn định.
Hoặc thực hiện thí điểm hợp nhất gồm: Sở Nội vụ thí điểm hợp nhất với ban tổ chức.
Thanh tra tỉnh, thí điểm hợp nhất với Ủy ban kiểm tra, Văn phòng Ủy ban nhân dân.
Thí điểm hợp nhất với Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Văn phòng Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Đối với 4 sở đặc thù chuyên ngành không được tổ chức thống nhất giữa các địa phương gồm.
Sở Quy hoạch Kiến trúc thuộc Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và ba sở do Chính phủ quy định tiêu chí thành lập.
Ban dân tộc, Sở Ngoại vụ, Sở Du lịch.
Giao Ủy ban nhân dân cấp tỉnh trình Hội đồng nhân dân cùng cấp quyết định giữ ổn định hoặc sáp nhập.
Thành lập hoặc không thành lập.
Kể cả khi đáp ứng đủ tiêu chí thành lập.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.